Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến thăm khu vực tiền tuyến Kherson ở phía nam.
Vài tháng sau khi quân Nga đã rút lực lượng khỏi một số khu vực ở đây.
Cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đã khiến phần lớn cơ sở hạ tầng năng lượng ở Kherson bị phá hủy.
Các trận bắn đạn pháo đã khiến công việc sửa chữa bị cản trở và tình trạng mất điện vẫn diễn ra thường xuyên.
Tổng thống Zelensky đã đến thăm một trong những cơ sở năng lượng trong khu vực.
Ông cho biết đã xem xét khôi phục cung cấp điện ở các vùng lãnh thổ không còn có quân Nga.
Và sửa chữa các thiết bị phá hủy trong các cuộc pháo kích của Nga.
Trong khi đó, ước tính chi phí cho công cuộc tái thiết nền kinh tế Ukraine sau xung đột với Nga.
Dự kiến có thể lên tới 411 tỷ đô la Mỹ, cao gấp 2,6 lần tổng sản phẩm quốc nội GDP ước tính của Ukraine trong năm 2022.
Và đây là kết luận trong nghiên cứu được Ngân hàng Thế giới, Liên Hợp Quốc, Ủy ban châu Âu và Ukraine.
thực hiện và công bố ngày hai mươi hai tháng ba